Sáng nay 12 tháng 9, tiếp tục chương trình làm việc của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Cho ý kiến về dự án luật đo đạc và bản đồ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp sáng nay, các đại biểu nhất trí cao với sự cần thiết ban hành luật đo đạc và bản đồ.
Tuy nhiên, liên quan đến nội dung bí mật của quốc gia khi sử dụng các công cụ để phục vụ cho việc đo đạc bản đồ.
Các đại biểu đã có nhiều ý kiến xung quanh vấn đề này.
Cái người mà thực hiện cái thông tin đo đạc và bản đồ này.
Thì chúng ta mở ra cái đối tượng mà có thể thực hiện nó là có cả tổ chức cá nhân nước ngoài.
Thì vấn đề đảm bảo bí mật nhà nước ở đây thì được hiểu như nào?
Khi mà chúng ta mở rộng cho những người thực hiện như vậy.
Hiện nay thì Bộ Quốc phòng đang quản lý các phương tiện bay.
Mà cái phương tiện bay này sẽ sử dụng rất là rộng rãi ở các lĩnh vực.
Chứ không riêng gì vấn đề đo đạc bản đồ này.
Cho nên vấn đề quản lý các phương tiện bay này.
Thực sự là rất là khó.
Cho nên chỉ tránh những vấn đề mà bị các cái đối tượng lợi dụng làm cho mất an ninh trật tự đi.
Thì cần phải có quy định rất là cụ thể về vấn đề quản lý các cái phương tiện bay.
Khi chúng ta sử dụng đưa vào cái nhiệm vụ như vậy đo đạc bản đồ này.
Thì nó sẽ tốt hơn.
Trả lời về hai vấn đề trên, ông Trần Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Đối tượng tổ chức trong và ngoài nước.
Mà tham gia.
Thì chính vì cái chuyện mà có cấp phép.
Thì sau này sẽ có quy định.
Trong việc mà chẳng hạn như là các cái tổ chức cá nhân mà cung cấp các cái bản đồ chuyên ngành.
Trong một cái quy mô nhỏ.
Không thể hiện một cái phạm vi lãnh thổ lớn.
Hoặc là chúng ta chỉ xem là để phục vụ cho một mục đích nào đó.
Thì khi đó có thể là cấp phép.
Chứ còn về cơ bản là trong giấy phép.
Cần phải quy định rất rõ các đối tượng.
Rồi xung quanh cái việc cấp phép.
Thì ngay cả các cái thiết bị bay.
Tức là Bộ Tài nguyên Môi trường cũng đã phân định rất rõ.
Chính phủ phân định rất rõ là Bộ Quốc phòng và Bộ Công an.
Là quản lý về cái an ninh trong hoạt động bay.
Chứ Bộ Tài nguyên Môi trường không, kể cả khi Bộ Tài nguyên Môi trường.
Bộ ngành và địa phương mà nếu có hoạt động bay.
Thì cũng đều đăng ký và xin giấy phép bên Bộ Quốc phòng để được bay.
Thì nên hoạt động này chúng ta hoàn toàn có thể yên tâm.
Là có cái sự phối hợp và qua cái quản lý giấy phép ấy.
Thì cái việc đảm bảo an ninh trong cái việc mà các cái bên có liên quan, kể cả nước ngoài tham gia.
Thì chúng ta vẫn phải tính đến cái vấn đề là về an ninh quốc phòng của đất nước được đảm bảo.
Chưa thống nhất với sự cần thiết phải ban hành luật.
Ủy ban Tư pháp cho rằng việc đo đạc bản đồ đã được quy định tại Nghị định 12 và Nghị định 45.
Nếu thật sự thấy cần thiết thì mới ban hành luật.
Bởi luật này hiện đang liên quan đến rất nhiều những luật khác.
Vì vậy cần phải xây dựng nội dung dự.
Thảo luật một cách chặt chẽ.
Tránh xảy ra tình trạng lại có thêm một luật khác nữa sửa đổi luật đã ban hành.